Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 2 tháng đối với Lê Hoàng Tân và Nguyễn Văn Nhớ cùng chú tỉnh Bạc Liêu để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đêm ngày 5 tháng 9, nhận được tin báo có một số thanh niên tổ chức ăn nhậu tại một khu nhà trọ đang bị phong tỏa.
Ở ấp 2 xã Long Thọ, huyện Nhân Trạch. Công an xã Long Thọ đã cử 3 công an viên đến giải quyết.
Khi lực lượng công an nhắc nhở những người ăn nhậu thì hai đối tượng Tân và Nhớ đã lớn tiếng thách thức.
Nhớ chạy vào bếp lấy dao chém Trung úy Phạm Xuân Quyết gây thương tích nhẹ.
Còn Tân giật lấy cây gậy ba khúc trên tay anh Cái Thiện Vĩ rồi đập trúng bụng anh Vĩ.
Thế vậy, lực lượng làm nhiệm vụ đã khống chế, bắt giữ Tân và Nhớ.
Được biết, Lê Hoàng Tân từng có một tiền án về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tại Đắk Lắk, Công an huyện Krông Anna vừa bắt tạm giam.
Một đối tượng dùng dao chém người khác nguy kịch chỉ vì mâu thuẫn nhỏ.
Đối tượng là Y Doanh Mốc, chú tại huyện Krông Anna, còn nạn nhân là Y Aron Enun, chú cùng địa phương.
Theo kết quả điều tra ban đầu, ngày 27 tháng 6, Y Doanh cùng với Nguyễn Nông Nghiệp và 6 người khác tổ chức ăn nhậu.
Tuy nhiên trong lúc đang nhậu thì hết thuốc hút nên Y Doanh rủ Nghiệp đi mua.
Trên đường đi, cả hai phát hiện nhóm của Y Aron cũng đang ngồi nhậu gần đó.
Nên Y Doanh dừng xe để Nghiệp vào xin thuốc hút.
nghiệp tự ý cầm
Ý cầm lấy gói thuốc rồi lấy hai điếu.
Bực tức vì hành động của Nghiệp, một người trong nhóm của Y Aron đã mắng đối tượng.
Thế vậy Y Doanh về nhà lấy dao đến chém vào mặt Iaron gây chấn thương sọ não.
Rất may, Iaron được mọi người đưa đi bệnh viện cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Nhưng tỷ lệ thương tật là bảy mươi hai.
Công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận cho biết đã dẫn giải đối tượng truy nã Lê Thanh Rin.
Trú tại thành phố Phan Rang Tháp Tràm.
Từ huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng về địa phương để phục vụ việc điều tra, xử lý theo quy định.
Lê Thanh Rin có 3 lệnh truy nã cùng về hành vi cố ý gây thương tích do cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm ra quyết định.
Sau khi biết cơ quan công an tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can, Rin đã bỏ trốn khỏi địa phương từ tháng 3 năm 2000.
Đến ngày 9 tháng 9 năm 2021, Công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự.
Công an tỉnh Lâm Đồng.
Bắt giữ Lê Thanh Rin khi đối tượng này đang lẩn trốn tại một khu nhà trọ trên địa bàn huyện Lâm Hà.
Một đường dây cá độ bóng đá với số tiền giao dịch hơn 10 tỷ đồng trong một tháng vừa được công an huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk triệt xóa thành công.
Lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk bắt quả tang đối tượng Nguyễn Quốc Hưng đang giao dịch thắng thua cá độ bóng đá với các con bạc.
Mở rộng điều tra, công an huyện Krông Anna đã làm rõ thêm 10 đối tượng có liên quan.
Bước đầu làm rõ vào đầu tháng 6 năm 2021, Hưng mua một tài khoản cá độ bóng đá trên mạng internet của một người tên Hoàng.
Sau đó về chia nhỏ thành 19 tài khoản khác rồi giao cho các đối tượng trong đường dây để cá độ.
Trung bình mỗi ngày, các đối tượng tham gia cá độ bóng đá với các con bạc trên 330 triệu đồng.
Mỗi tháng giao dịch cá độ trên 10 tỷ đồng.
Thưa quý vị, sau một thời gian tạm lắng thì gần đây, tổ chức tự xưng là Hội Thánh của Đức Chúa Trời Mẹ.
Đã manh nha hoạt động trở lại.
Vừa qua, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát hiện một nhóm sinh hoạt hội thánh của Đức Chúa Trời Mẹ trái phép.
Có quy mô lớn trên địa bàn tỉnh, thu giữ nhiều tài liệu có liên quan.
Mới đây, tại phòng số 5, nhà trọ 4/47 Lương Văn Can, phường An Cựu, thành phố Huế.
Công an Thừa Thiên Huế đã phát hiện ba đối tượng đang tổ chức sinh hoạt tôn giáo trái phép theo hội thánh của Đức Chúa Trời Mẹ.
Gồm Hồ Rin sinh năm 1993, Lê Thị Khánh Huyền sinh năm 1996.
Cùng tạm trú tại Lương Văn Can và một học sinh trú tại phường Thủy Dương.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ 3 quyển kinh thánh, khoảng 200 bì thư đựng tiền dâng lễ.
Số tiền hơn 66 triệu đồng cùng với nhiều phương tiện máy móc khác.
Khai thác dữ liệu trên máy tính của đối tượng Rin, cơ quan chức năng đã phát hiện nhiều file dữ liệu.
Dùng để truyền đạo, giảng dạy về hội thánh của Đức Chúa Trời Mẹ, danh sách dâng lễ vật của các thành viên.
Địa bàn tỉnh thì số đối tượng mà tham gia Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ này là khoảng dao động khoảng là 115 người.
Trong đó là hầu hết số cốt cán tích cực là 2/3 là người ngoài địa phương.
Trong đó có số cầm đầu là cũng là người ngoài địa phương ở Hà Nội.
Bắt vào tham gia lôi kéo người ở địa bàn này tham gia.
Qua công tác đấu tranh cũng như là từ phản ánh của những người, lời của những người mà gọi là đã từng lạc bước vào cái tổ chức này.
Thì đây là một cái tổ chức là có cái giáo lý.
Phản khoa học, một số giáo lý là phản khoa học và mê tín dị đoan.
Theo thống kê chưa đầy đủ, hiện nay trên địa bàn Thừa Thiên Huế có hơn 220 đối tượng tổ chức.
Người tham gia sinh hoạt hội thánh của Đức Chúa Trời Mẹ.
Các đối tượng cầm đầu chủ yếu là từ các tỉnh phía Bắc vào Huế thuê phòng trọ hoạt động.
Để đánh lừa người dân, các đối tượng thường ngụy trang bằng vỏ bọc là buôn bán, kinh doanh tự do.
Con mồi các đối tượng nhắm đến để truyền đạo, trục lợi.
Chủ yếu là những người dễ tin, tò mò, người có hoàn cảnh éo le, bệnh tật, bế tắc, học sinh sinh viên.
Để rủ dê lôi kéo tham gia vào tổ chức.
Với nội dung tuyên truyền cực đoan, phản khoa học như chỉ sống cho riêng mình.
Từ bỏ gia đình, không thờ cúng tổ tiên, không làm mà vẫn có ăn.
Nhiều gia đình đã có người thân bị lôi kéo vào tổ chức này cho biết.
Hàng tháng phải đóng góp 1/10 thu nhập và phải có trách nhiệm đi truyền đạo cho người khác.

Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ, công an các huyện, thị xã, thành phố.
Tăng cường công tác nắm tình hình, kịp thời phát hiện, đấu tranh ngăn chặn các hoạt động tuyên truyền.
Lôi kéo người dân tham gia vào tổ chức.
Phạt vi phạm hành chính 11 trường hợp với số tiền hơn 72 triệu đồng.
Kiên quyết xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm trên không gian mạng để răn đe.
Đồng thời tuyên truyền số các trường hợp vi phạm để họ nhận ra được cái hành vi vi phạm.
Và không tái phạm ở trong thời gian tiếp theo.
Trong cuộc chiến với Covid-19 thì cuộc chiến với tin giả trên không gian mạng.
Cũng không kém phần quan trọng.
Mà ở đó, ngoài vai trò nòng cốt của lực lượng an ninh mạng.
Thì sự cảnh giác thông thái, lựa chọn thông tin của người dân.
Cũng là một yếu tố vô cùng quan trọng.